Tương đồng với phong tục tập quán, tôn giáo, văn hóa, thì nhập lại thành thôn xóm mới có quy mô từ 100 hộ gia đình trở lên.
Ở những nơi có điều kiện thuận lợi thì sáp nhập từ 200 hộ gia đình trở lên.
Mặc dù vậy, cái khó của tỉnh là sáp nhập các đơn vị có nhiều thành phần dân tộc.
Lường trước được khó khăn vì sự khác biệt về bản sắc văn hóa, phong tục tập quán, cách nghĩ cách làm của mỗi dân tộc khác nhau.
Tỉnh ủy đã xem xét lựa chọn thí điểm sáp nhập đơn vị hành chính ở địa phương.
Có bà con tương đối thuần về nhận thức tư tưởng, địa hình giao thông đi lại không quá khó khăn.
Từ đó rút kinh nghiệm, nhân rộng mô hình triển khai trên toàn tỉnh.
Huyện Lương Sơn có 20 xã thị trấn, 186 tiểu khu trước khi sáp nhập.
Sau khi sáp nhập còn 146 xóm tiểu khu.
Dân tộc Mường chiếm 66% dân số, dân tộc Dao và dân tộc khác khoảng 2%, còn lại là người Kinh.
Xã Trường Sơn là đơn vị đầu tiên được chọn làm thí điểm sáp nhập thôn xóm.
Đặc thù của xã này là có hai dân tộc Dao và Mường cùng sinh sống ở xóm Tranh và xóm Bưởi.
Để đảm bảo công tác tuyên truyền đến bà con dân tộc hiệu quả.
Thì phải cùng người có uy tín đại diện của mỗi dân tộc đến từng nhà dân.
Nói tiếng nói của bà con, tham khảo ý kiến của bà con trước khi sáp nhập hai dân tộc về một xóm.
Như thế mới được dân tin.
Không cái sân pháo thôn xóm nha có thể đề xuất cái gì chăng, ý kiến có gì vướng mắc chăng giữa Hà Láng và nếu về Bình Quế á, có gì là khác nhau gì chăng, có gì là chung gì chăng, đề xuất thêm không?
Dân tộc Dao với dân tộc Mường, ông cháu mình thì thôn thầy khác.
Giữa hai là cái tiếng nói giao tiếp ông ạ, thì cũng chắc có chỉ là khác, cũng là con mò.
Không ạ? Cũng chỉ là cái giao tiếp rồi truyền thương thường thường ngày ngày như ông cháu mình thôi. Cũng chắc có gì là khác cả.
Có những đồng chí phải đến từng hộ dân để nói chuyện như là nói chuyện bình thường với họ.
Để nắm được cái tâm tư của họ xem là như thế nào.
Và cũng động viên họ, nói cho họ nắm được cái hướng, cái chủ trương chung của tỉnh, của huyện, của trung ương là như vậy, của xã là như vậy.
Xem là họ có cái ý kiến như thế nào không.
Trên cơ sở đó về thì chúng tôi sẽ có cái tập trung lãnh đạo chỉ đạo.
Nếu như còn có những vấn đề gì mà người dân còn băn khoăn thì chúng tôi sẽ giải quyết luôn ngay tại cơ sở.
Chuyện đơn giản nhất là đi lại cho bà con khi sáp nhập hai xóm.
Tưởng dễ mà thành ra không thuận lợi.
Bởi nếu về sinh hoạt chung thì giao thông đường xá, hạ tầng cơ sở còn hạn chế.
Lãnh đạo Tỉnh ủy Hòa Bình cho biết, đây là khó khăn chung của bà con dân tộc thiểu số.
Sau khi sáp nhập sẽ không để hai xóm bị chia cách như hiện nay.
Hiện nay hai xóm kết hợp là một, cái thứ nhất là giao thông đi lại.
Hai xóm cũng hơi xa phức tạp, đường đi lại nó không thuận tiện lắm.
Cái thứ hai nữa ấy, là cái đường vào xây dựng nhà văn hóa đây nó cũng còn yếu kém.
Mong muốn là cái hai nữa, ba nữa.
Là cái sự thống nhất của giữa người Mường và người Dao.
Thống nhất là chúng tôi sẽ tuyên truyền, vận động cho bà con nhân dân rất hiểu rõ.
Và bà con đến giờ phút này bà con rất là đồng tâm, nhất trí.
Chi bộ đây là có 28 đồng chí đảng viên.
Trong đó người Mường là 25 đồng chí.
Xây dựng kết cấu lại cho nó hoàn thiện.
Phải đảm bảo được cái sự công bằng trong mọi lĩnh vực.
Công bằng một cách tương đối.
Ví dụ như là vấn đề đầu tư.
Hạ tầng, đường xá, thế thì và các cái công trình phục vụ dân sinh thì cũng phải quan tâm chung, đảm bảo cái hài hòa.
Và các vùng miền ở cái xóm đó, thôn đó đều được quan tâm.
Thì người dân người ta thấy là cái lợi ích nó hài hòa thì người ta cũng ủng hộ.
Xóm Bưởi ở xã Trường Sơn có 100% người Dao sinh sống.
Nếu sáp nhập với xóm tranh của người Mường thì phong tục tập quán khác nhau.
Liệu có va chạm hay mất bản sắc văn hóa?
Là vấn đề khiến bà con băn khoăn.
một số cái nhận thức nó chưa cao
Là một số nhận thức nó chưa cao. Lường trước được vấn đề này, Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy đã có chỉ đạo chính quyền các cấp tuyên truyền.
Để bà con hiểu sẽ không có sự xáo trộn về bản sắc văn hóa hai dân tộc.
Khi sáp nhập thôn xóm thì một bộ phận người dân cũng có cái băn khoăn.
Cái lo lắng về cái việc là bản sắc văn hóa, phong tục tập quán của cái địa phương mình.
Là sẽ bị mai một.
Bị xáo trộn hoặc là không có cái tiếng nói của người đại diện.
Thế thì về vấn đề này thì Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy cũng đã tham mưu với Ban Thường vụ Tỉnh ủy chỉ đạo rất là sâu sát.
Cụ thể là trước khi sáp nhập thì phải có cái sự rà soát về các tiêu chí.
Trong đó là phải quan tâm đến yếu tố về văn hóa, về lịch sử, về truyền thống và về tập quán.
Thế và làm tốt cái công tác tuyên truyền, phổ biến, vận động.
Để người dân hiểu được cái sự cần thiết của sáp nhập.
Để từ đó là ủng hộ cho cái xu hướng phát triển.
Thế và sau khi sáp nhập thì phải đặc biệt quan tâm đến vấn đề là tuyên truyền, làm tốt cái phong trào toàn dân đoàn kết.
Thế và để mọi người dân là có trách nhiệm xây dựng cái mối đoàn kết chung.
Cũng tuyên truyền công tác vận động mà tập huấn cho các đồng chí là các chi hội trưởng của các đơn vị.
Thì chúng tôi sẽ tuyên truyền làm sao là các phong tục tập quán ta vẫn giữ nguyên là không bỏ.
Nhưng tuyệt đối là không được ma chay hoặc là cưới mê tín dị đoan.
Trong cái nhiệm vụ này thì đến giờ phút này thì nhìn cái bảo tồn của dân tộc Dao, báo cáo anh các chị vẫn là còn giữ nguyên.
Thì phong tục tập quán của người ta không bỏ được.
Ban Tuyên giáo khẳng định, tạo điều kiện cho các thôn xóm giữ gìn bản sắc văn hóa dân tộc mình.
Phát huy vai trò tự quản của nhân dân thông qua các hương ước, quy ước.
Xây dựng thực hiện nếp sống văn minh, dân chủ ở cơ sở.
Xây dựng tình đoàn kết, tương thân tương ái trong cộng đồng dân cư.
Chính vì làm tốt công tác tuyên truyền, sẵn sàng lắng nghe, tháo gỡ những băn khoăn vướng mắc của người dân.
Nên quá trình sáp nhập xóm Tranh và xóm Bưởi ở xã Trường Sơn diễn ra khá thuận lợi, nhanh chóng.
Các thôn xóm để rà soát, để xây dựng hoàn thiện cái hương ước, quy ước của thôn xóm mình.
Trên tinh thần là phải hài hòa và phát huy được dân chủ.
Đảm bảo cái sự thống nhất của đa số người dân.
Với cái nguyên tắc là những phong tục, tập quán, những cái bản sắc văn hóa cần phải được giữ gìn và tiếp tục phát huy.
Ở mức tối đa.
Thì người dân rất là yên tâm.
Vấn đề quan trọng nhất là việc sắp xếp đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Xem xét trước hết là tiêu chuẩn điều kiện của chức danh cán bộ.
Về tư tưởng chính trị, phẩm chất đạo đức, lối sống, trình độ chuyên môn, chuyên ngành đào tạo.
Về quy hoạch năng lực thực tế, chiều hướng phát triển, độ tuổi và đánh giá phân loại cán bộ trong 3 năm gần nhất.
Thứ hai là bảo đảm cơ cấu địa bàn, khu vực, vùng miền.
Quan tâm đến cán bộ nữ, cán bộ trẻ, cán bộ là người dân tộc thiểu số.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo các sở ngành và địa phương trong quá trình đánh giá và lựa chọn cán bộ.
Phải bảo đảm thật sự dân chủ, công tâm, khách quan.
Đối với các cái xóm mà sau khi sáp nhập thì cái việc lựa chọn sắp xếp đội ngũ cán bộ của xóm.
Ai sẽ là bí thư chi bộ xóm, ai sẽ là trưởng xóm, ai sẽ là phó xóm.
Theo quy định hiện nay, với những điều kiện tiêu chuẩn đã được đề ra.
Thì có thể thấy rằng nó cũng sẽ có những cái khó khăn nhất định.
Và đây là một cái vấn đề mà huyện cũng đã tập trung lãnh đạo chỉ đạo để giải quyết.
Trước hết là chúng tôi phải căn cứ vào điều kiện tiêu chuẩn.
Với cái quy định hiện nay, trưởng xóm thì phải như thế nào, bí thư chi bộ phải như thế nào.
Và trên cơ sở đó thì thực hiện cái việc nhất thể hóa một số chức danh nữa.
Thì với cái vai trò là bí thư chi bộ phải là trưởng ban công tác mặt trận.
Trưởng xóm thì phải là.
Thôn đội trưởng chẳng hạn, thì đấy là những cái mà điều kiện tiêu chuẩn.
Phải có đủ trình độ, đủ sức khỏe và đủ các điều kiện cần thiết đó.
Cái khó khăn nhất đó là số dôi dư cán bộ, công chức, người lao động.
Đang làm việc ở các xã, phường, thị trấn mà liên quan đến cái sắp xếp.
Do vậy tỉnh cũng đã có cái chính sách hỗ trợ cho cái số cán bộ này sẽ nghỉ việc theo cái nghị định 108 của Chính phủ.
Cũng như là cái chính sách của tỉnh nói riêng.
Đội ngũ cán bộ công chức cấp xã tại Hòa Bình là người dân tộc thiểu số chiếm trên 85.
Vì vậy, khi sáp nhập phải hài hòa số lượng cán bộ là dân tộc thiểu số, không ảnh hưởng đến phong tục tập quán dân tộc.
Để làm được điều này, trước khi sáp nhập phải làm tốt công tác tuyên truyền, quán triệt chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Không gây ra xáo trộn bất đồng với tư tưởng cán bộ ở các địa phương.
Khi sáp nhập xóm Tranh và xóm Bưởi.
Thì đại diện người Dao sẽ không còn hai cán bộ như trước.
Người Dao mong muốn phải có người đại diện cho tiếng nói của dân tộc Dao.
Cán bộ xã phải đến động viên, lắng nghe nguyện vọng của bà con.
Để lại người Dao chúng tôi có một người là người uy tín để trong xóm.
Và để thay mặt ở chỗ xóm chúng tôi để có người chỉ đạo lãnh đạo.
Đấy, dân tộc Dao chúng tôi làm như thế vì ma chay cưới xin vận động.
Phải có cái lời nói của người chỉ đạo lãnh đạo ở xóm để nhân dân vui lòng.
Nắm bắt được tâm tư của bà con dân tộc.
Ban Tuyên giáo chỉ đạo cẩn trọng khi sắp xếp vị trí việc làm của cán bộ.
Xác định sử dụng cán bộ là người dân tộc thiểu số.
Có ý nghĩa quan trọng trong công tác dân vận, công tác đoàn kết dân tộc.
Về cái bộ máy thì cũng phải rà sát quan tâm trên tinh thần là phát huy dân chủ.
Để người dân là lựa chọn những cái người lãnh đạo là trưởng xóm.
Hoặc là đại diện cho mặt trận hoặc là các đoàn thể.
Thế rồi phát huy được cái vai trò của cấp ủy.
Và trong cái công tác cán bộ thì phải coi trọng chất lượng.
Trên tinh thần là phải đánh giá cán bộ.
Để mà suy tôn những cái cán bộ mà có năng lực.
Và cần mẫn, hết lòng vì nhân dân.
Và đa số nhân dân lựa chọn thì người ta sẽ hài lòng.
Chúng tôi thì thực hiện theo cái hướng.
Đó là giữa hai xóm sau khi sáp nhập.
Thì phải có cái sự phân chia cán bộ của lãnh đạo xóm.
Và cùng với đó là cán bộ của các cái đoàn thể ở trong xóm đó.
Ví dụ như bên này, xóm bên này là có bí thư.
Thì xóm bên kia phải có trưởng xóm.
Bên này có chủ tịch phụ nữ, chi hội trưởng phụ nữ.
Thì bên kia có chi hội trưởng nông dân chẳng hạn.
Và cứ như thế thì chúng tôi thấy rằng là.
Sau một thời gian sắp xếp bố trí theo cái hướng như vậy.
Thì đến nay thì đội ngũ cán bộ ở xóm.
Trên địa bàn huyện Lương Sơn.
Hầu như cũng không có vấn đề gì xảy ra.
Và các đồng chí cũng thực hiện tốt cái vai trò trách nhiệm của mình.
Chính vì sử dụng cán bộ là người dân tộc thiểu số.
Trong các tổ chức thôn xóm, các đoàn thể xã hội.
Nên công tác dân vận và đại đoàn kết dân tộc.
Được giữ vững phát huy từ nhiều năm qua.
Cán bộ người dân tộc là cầu nối quan trọng của cơ quan trung ương.
Các cấp chính quyền địa phương với bà con dân tộc thiểu số.
Chính đội ngũ cán bộ nằm vùng này.
Không quản ngại khó khăn vất vả.
Thực hiện tốt công tác tuyên truyền vận động bà con.
Ủng hộ chủ trương đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước.
Cho đến nay, toàn tỉnh đã sáp nhập 1.482 thôn xóm tổ dân phố.
Giảm 576 thôn xóm tổ dân phố.
Giảm khoảng 2.300 người hoạt động không chuyên trách.
Tổ chức đoàn thể ở thôn xóm tổ dân phố.
Tiết kiệm ngân sách khoảng 51,7 tỷ đồng một năm.
Tương ứng với giảm 28% so với trước khi sắp xếp.
Giảm gần gấp 3 lần so với đề án ban đầu của tỉnh.
Có được kết quả này là nhờ công tác đánh giá.
Phân tích đúng thực trạng.
Bám sát tình hình hoạt động của thôn xóm tổ dân phố.
Công tác tuyên truyền vận động.
Thuyết phục đồng bào dân tộc thiểu số về phương án sắp xếp.
Tạo sự đồng thuận cao của cử tri trên địa bàn.
Khi lòng dân thuận, có sự đoàn kết quyết tâm cao.
Thì việc gì khó cũng sẽ thành công.
Điều này cho thấy sự nỗ lực quyết tâm.
Chủ động của cả hệ thống chính trị trên địa bàn tỉnh.
Trong việc thực hiện chủ trương của Đảng.
Về việc tiếp tục đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy.
Hoạt động tinh gọn, hiệu lực hiệu quả.
Theo tinh thần nghị quyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
khóa mười một khóa mười hai đề ra